Mới đây tại bến phà Tân Châu, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang, chiếc ô tô do tài xế Trương Thanh Phước điều khiển đã bất ngờ lao thẳng xuống sông.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng đến hiện trường để cứu hộ, trục vớt chiếc xe và tìm hiểu nguyên nhân của sự việc này.
Thông tin ban đầu, chiếc xe do tài xế Phước điều khiển được một gia đình thuê đi từ thành phố Hồ Chí Minh đến thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang để cúng bà chúa xứ núi Sam.
Trên đường về đến bến phà Tân Châu, An Giang, Hồng Ngự, Đồng Tháp thì gặp tai nạn.
Khi rơi xuống sông, trên xe có 6 người trong một gia đình và đã tự thoát khỏi xe kịp thời. Nguyên nhân là do xe bị mất phanh khi xuống phà.
Vi phạm giao thông và có hành vi chống đối người thi hành công vụ. Vụ việc này vừa xảy ra tại km số 147+500 thuộc địa phận bản Đồn 1, phường Xuất Hóa, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn.
Trước đó vào trưa ngày 4 tháng 4.
Xe ô tô do Nguyễn Đức Tân, chú tỉnh Thái Nguyên điều khiển, lưu thông trên quốc lộ 3 hướng Cao Bằng Hà Nội, đi không đúng phần đường quy định.
Tổ tuần tra kiểm soát giao thông đã ra tín hiệu để dừng lại xử lý.
Tại đây, tổ công tác yêu cầu đo nồng độ cồn nhưng Tân đã không chấp hành và có lời lẽ thiếu văn hóa, lăng mạ các chiến sĩ đang thực hiện nhiệm vụ rồi bỏ ra ngoài không chấp hành.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản sự việc, tạm giữ giấy phép lái xe, niêm phong và tạm giữ phương tiện.
Sau hơn 3 tiếng đồng hồ, Tân vẫn không chịu ký vào biên bản và giữ thái độ không hợp tác với lực lượng công an.
Tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, trong đó có liên quan đến các phương tiện vận tải. Trước tình hình trên, lực lượng cảnh sát giao thông đã đẩy mạnh công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm đối với các loại phương tiện này nhằm lập lại trật tự an toàn giao thông. Ghi nhận của phóng viên ANTV Cà Mau. Theo đánh giá của đại diện lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Cà Mau, nguyên nhân dẫn đến số vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng liên quan đến phương tiện vận tải xảy ra trên địa bàn thời gian gần đây.
Bên cạnh các biển báo hướng dẫn tuyên truyền chưa phù hợp, thì lỗi do người điều khiển phương tiện chiếm đa số.
Rất nhiều trường hợp chỉ vì sự bất cẩn, chủ quan của các tài xế đã gây ra nhiều vụ tai nạn thương tâm.
Đối tượng gây tai nạn là xe ô tô. Thì cái nguyên nhân chủ yếu nó xuất phát từ cái lỗi chính của tài xế như quay đầu chuyển hướng, không chú ý quan sát, rồi đi không đúng phần đường, làn đường quy định. Ngoài ra còn có một số phương tiện nó không đảm bảo về cái thiết bị an toàn kỹ thuật. Từ tình hình thực tế, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Cà Mau đã tiến hành đồng loạt các biện pháp nghiệp vụ.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường trọng điểm phức tạp.
Bên cạnh đó, xử lý nghiêm các trường hợp là nguyên nhân chủ yếu dẫn đến tai nạn như đi không đúng làn đường quy định, không quan sát khi tránh vượt.
Ghi nhận tại các tổ tuần tra, chưa đầy một buổi, lực lượng đã nhắc nhở và lập biên bản gần chục trường hợp vi phạm các lỗi trên.
Song song với các biện pháp trên, đối với những trường hợp phương tiện vận tải vi phạm luật giao thông gây tai nạn dẫn đến chết người.
Công an thành phố Cà Mau đã tiến hành các thủ tục khởi tố vụ án, khởi tố bị can là các tài xế lái xe vi phạm. Đội cảnh sát giao thông sẽ chủ động kết hợp với các cơ quan chức năng.
Đến là có thể là nhiều biện pháp trong đó đó để tuyên truyền, nhắc nhở để lái xe làm sao nắm rõ, nắm vững lại các quy định của pháp luật để từ đó tuân thủ, góp phần làm dừng làm giảm tai nạn giao thông. Thứ hai, tăng cường cái công tác tuần tra kiểm soát, xử lý theo chuyên đề. Bên cạnh việc tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông còn kêu gọi người điều khiển phương tiện.
Nhất là các phương tiện vận tải, phải nâng cao hơn nữa ý thức, trách nhiệm, thể hiện văn hóa giao thông khi lưu thông trên các tuyến đường.
Nhằm hạn chế thấp nhất tai nạn giao thông xảy ra gây hậu quả đau lòng cho bản thân.

nhằm hạn chế thấp nhất tai nạn giao thông khi lưu thông trước các tuyến đường
nhằm hạn chế thấp nhất tai nạn giao thông khi lưu thông trước các tuyến đường